và một lần nữa chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay
Thể dục nhẹ nhàng, ăn uống hợp lý và uống nước đầy đủ và tuân thủ điều trị. Vâng, một lần nữa chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay. Tránh lây nhiễm SARS-CoV-2 là ưu tiên hàng đầu của phụ nữ mang thai.
Nhưng nếu không may bạn nhiễm phải loại virus này, hãy ghi nhớ những việc cần làm để giảm tối đa nguy cơ biến chứng sức khỏe cho bản thân và thai nhi.
Tuy nhiên, mẹ bầu cần nhập viện ngay khi cơ thể có những dấu hiệu.
Bất thường như sốt trên 38 độ 5, thở nhanh hơn 20 lần một phút.
SPO2, nồng độ bão hòa oxy trong máu dưới 95%, đau tức ngực.
Tím môi hoặc đầu chi, thở nhanh hơn 30 lần một phút.
SPO2 dưới 93%, lừ đừ, ly bì, khó đánh thức.
Đồng hành cùng mẹ bầu trên hành trình mang thai nhẹ nhàng, vượt cạn an toàn.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh thực hiện theo dõi thai suốt 9 tháng 10 ngày và đỡ sinh vô cùng mát tay.
Bảo đảm quá trình sinh nở an toàn.
Mẹ tròn con vuông, bé được chăm sóc kỹ lưỡng từ lúc lọt lòng.
Bảo đảm đủ nền tảng phát triển trong tương lai.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.